Mô hình ATM gạo nghĩa tình ra đời đã giúp được không ít những người có hoàn cảnh khó khăn.
Và thể hiện tấm lòng tương thân tương ái của nhân dân ta trong cuộc chiến chống dịch COVID-19.
Sau một thời gian triển khai thì đến nay, mô hình đã nhân rộng được ra nhiều địa phương trên cả nước.
Chiều ngày 20 tháng 4, cây ATM gạo đầu tiên ở tỉnh Quảng Nam chính thức đưa vào hoạt động.
Đã kịp thời hỗ trợ, trao gửi những hạt gạo quý giá tới người dân gặp khó khăn vì dịch COVID-19.
Dự kiến số gạo phát ra hàng ngày là 1 tấn.
Cũng liên quan tới ATM gạo, một máy phát gạo miễn phí cho công nhân có hoàn cảnh khó khăn.
Vừa được Liên đoàn Lao động tỉnh Bắc Ninh phối hợp với một số đơn vị.
Lắp đặt lưu động tại khu công nghiệp Quế Võ.
Mỗi công nhân lao động sẽ được phát miễn phí 3 kg gạo từ ngày 18 đến ngày 23 tháng 4.
Và tiếp tục luân chuyển, lắp đặt thêm tại các khu công nghiệp khác với số lượng gạo dự kiến lên tới 200 tấn.